Theo dự báo, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến miền Bắc hết ngày 21 tháng 3.
Sau đó nền nhiệt khu vực này sẽ tăng lên, trời hứng nắng, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Nhận định về các hình thái thời tiết từ tháng 4 đến tháng 9 năm 2024.
Các chuyên gia dự báo bão sẽ hoạt động mạnh vào các tháng 9, tháng 10, tháng 11.
Từ tháng 7 đến tháng 8 năm 2024, nắng nóng có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
Người dân cần đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ hôm nay nhiều mây, có mưa vài nơi.
Riêng vùng đồng bằng và ven biển sáng có mưa rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Vùng ven biển cấp 3, cấp 4, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, vùng núi từ 12 đến 15 độ, có nơi dưới 10 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ hôm nay nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, có nơi dưới 15 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 19 đến 22 độ, riêng khu vực Tây Bắc có nơi trên 23 độ.
Hà Nội hôm nay nhiều mây, sáng có mưa, mưa nhỏ rải rác, sau có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 20 độ.
Dự báo từ 21 tháng 3, miền Bắc chỉ còn mưa vài nơi, nền nhiệt tăng dần.
Từ 22 tháng 3, miền Bắc duy trì thời tiết sáng có sương mù, trưa chiều hưởng nắng.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, hôm nay nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 19 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc là 18 đến 21 độ.
Khu vực Quảng Bình, Quảng Ngãi, hôm nay nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sáng và đêm trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi hai độ, nhiệt độ cao nhất 23 hai mươi sáu độ.
Riêng Đà Nẵng đến Quảng Ngãi 27 29 độ.
Dự báo từ ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi giảm mưa, nền nhiệt tăng dần.
Từ 23 đến 25, khu vực này có thể xuất hiện nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 36 độ.
Khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận, hôm nay ngày nắng, đêm có mưa vài nơi.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi năm độ, nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi hai độ.
Tây Nguyên ngày nắng, đêm không mưa, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Nam Bộ hôm nay ngày nắng, có nơi có nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất miền Tây 32 ba mươi năm độ, miền Đông 34 ba mươi bảy độ.
Dự báo hình thái thời tiết trên còn duy trì nhiều ngày tới ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Theo nhận định mới nhất của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Trong nửa cuối tháng 3 năm 2024, rét đậm rét hại chỉ xuất hiện cục bộ ở vùng núi phía Bắc.
Cùng thời điểm này, nắng nóng sẽ xuất hiện ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Sau đó gia tăng cường độ và mở rộng dần sang các nơi khác của khu vực Bắc Bộ từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2024.
Từ tháng 7 đến tháng 8 năm 2024, hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
So với trung bình nhiều năm tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Do vậy, người dân cần đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Enino sẽ suy yếu dần và chuyển sang trạng thái trung tính trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2024.
với giao suất bảy mươi năm tám mươi
Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2024, Biển Đông ít có khả năng xuất hiện bão và áp thấp nhiệt đới.
Không khí lạnh hoạt động yếu dần về cường độ.
Trong nửa cuối tháng 3 năm 2024, rét đậm rét hại chỉ xuất hiện cục bộ ở vùng núi phía Bắc.
Ngoài ra, hiện tượng mưa nhỏ, mưa phùn ở Bắc Bộ tiếp tục xuất hiện nhiều hơn trung bình nhiều năm.
Trong thời kỳ nửa cuối tháng 3.
Từ tháng 4, không khí lạnh hoạt động yếu và ít khả năng xuất hiện rét đậm rét hại.
Mưa nhỏ, mưa phùn cũng giảm dần và chỉ xảy ra ít ngày ở vùng ven biển phía Đông Bắc Bộ.
Trong tháng 3 này, cả nước có thể xảy ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
đặc biệt trong các đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến nước ta trong thời kỳ chuyển mùa tháng 4 và tháng 5.
Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Bộ nắng nóng xảy ra sớm.
Trong nửa cuối tháng 3, nắng nóng xuất hiện ở Tây Bắc Bộ, vùng núi phía Tây thuộc Bắc Trung Bộ.
Sau đó gia tăng về cường độ và mở rộng dần sang các nơi khác của Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ vào tháng 4 và tháng 6.
Nắng nóng tại Nam Bộ duy trì trên Miền Đông và sẽ mở rộng dần sang khu vực miền Tây từ nửa cuối tháng 3 đến nửa đầu tháng 5.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, tình trạng khô hạn còn tiếp diễn trong thời kỳ tháng.
Trung Bộ có khả năng cao xuất hiện khô hạn kéo dài từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2024.
Cũng theo cơ quan khí tượng, mùa mưa ở Bắc Bộ có thể xuất hiện phù hợp với quy luật khí hậu.
Mùa mưa tại Tây Nguyên và Nam Bộ xuất hiện muộn từ tháng 6, gió mùa Tây Nam xu hướng hoạt động mạnh hơn so với trung bình.
Nắng nóng gia tăng sẽ ảnh hưởng đến sinh hoạt cũng như mọi hoạt động ngoài trời, đặc biệt sang tháng 5, tháng 6, mức độ nắng nóng có thể gia tăng gai gắt.
Ngoài ra, mưa lớn, rông lốc, mưa đá trong giai đoạn chuyển mùa có thể ảnh hưởng tiêu cực đến các hoạt động sản xuất và sinh hoạt của cộng đồng ở các khu vực chịu tác động, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo.
Ngoài ra, từ tháng 4 đến tháng 5, trên phạm vi toàn quốc, nhiệt độ trung bình phổ biến cao hơn trung bình nhiều năm khoảng 1 hai độ C, có nơi cao hơn.
Tháng 6 năm 2024 cao hơn từ.
5 đến 1,5 độ C. Từ tháng 7 đến tháng 9, dự báo Enso khả năng chuyển sang trạng thái La Nina với xác suất từ 55 đến 65%, có thể xuất hiện 4 đến 6 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông và khoảng 1 đến 2 cơn ảnh hưởng đến đất liền.
Trong đó tháng 7 đến tháng 8, nắng nóng và nắng nóng gay gắt khả năng xảy ra nhiều hơn. Nắng nóng xu hướng giảm dần từ nửa cuối tháng 8 ở Bắc Bộ và từ tháng 9 ở Trung Bộ.
Trung Bộ có khả năng khô hạn duy trì trong tháng 7 tháng 8. Từ tháng 7 đến tháng 9, nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn trung bình nhiều năm từ 0,5 đến 1 độ C.
Cơ quan khí tượng cho biết thêm, từ tháng 7 đến tháng 8, tổng lượng mưa ở Bắc Bộ phổ biến ở mức xấp xỉ trung bình nhiều năm, tháng 9 cao hơn 10 đến 30%.
Từ tháng 7 đến tháng 9, so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ, tổng lượng mưa ở Trung Bộ phổ biến xấp xỉ, trong đó Nam Trung Bộ tháng 7 cao hơn khoảng 15 đến
Tháng 9, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến cao hơn khoảng 15 đến 30%. Tây Nguyên và Nam Bộ tổng lượng mưa từ tháng 7 đến tháng 9 phổ biến xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Enino là kiểu khí hậu tự nhiên sinh ra từ vùng nước ấm bất thường ở phía đông Thái Bình Dương, hình thành khi gió mậu dịch thổi từ đông sang tây, dọc theo xích đạo Thái Bình Dương chậm lại hoặc đảo ngược khi áp suất không khí thay đổi.
La Nina hay còn gọi là bé hài đồng nữ, là hiện tượng khi lớp nước biển bề mặt ở khu vực nói trên lạnh đi dị thường, xảy ra với chu kỳ tương tự hoặc thưa hơn El Nino.
Để thể hiện sự ngược nhau giữa hai hiện tượng này, có khi người ta dùng khái niệm anti-Enino, đối Enino. Hiện tượng La Nina có thể xuất hiện ngay khi hiện tượng Enino suy yếu, nhưng có khi không phải như vậy.
ENSO là chữ viết tắt của các từ ghép El Nino Southern Oscillation, El Nino dao động Nam, để chỉ cả hai hiện tượng El Nino và La Nina và.
Có liên quan với dao động của khí áp giữa hai bờ phía đông Thái Bình Dương với phía tây Thái Bình Dương, Đông Ấn Độ Dương, được gọi là dao động Nam, để phân biệt với dao động khí áp ở Bắc Đại Tây Dương.
Trong giai đoạn tiếp theo từ tháng 7 đến tháng 9 2024, chuyên gia Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, dự báo ENSO, hiện tượng chỉ cả El Nino và La Nina liên quan tới dao động của khí áp giữa hai bờ phía đông Thái Bình Dương, Đông Ấn Độ Dương, có khả năng chuyển sang trạng thái La Nina với xác suất 55.
Với xu thế khí tượng trên, dự báo từ tháng 7 đến tháng 9 có khả năng xuất hiện khoảng từ 4 đến 6 cơn bão và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, trong đó có khoảng 1-2 cơn ảnh hưởng đến đất liền Việt Nam.
Dự báo từ tháng 7 đến tháng 9, bão áp thấp nhiệt đới có khả năng gây ra gió mạnh, sóng lớn, ảnh hưởng đến các hoạt động trên biển. Ngoài ra, mưa lớn, lốc sét và hiện tượng nắng nóng gay gắt có thể ảnh hưởng tiêu cực đến các hoạt động sản xuất và sức khỏe cộng đồng.
Về xu thế nắng nóng, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ trong tháng 7, tháng 8, cần đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng, từ tháng 7 đến tháng 9, nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm, khoảng từ 0,5 đến 1 độ C. Từ nửa cuối tháng 8, nắng nóng có xu hướng giảm dần ở khu vực Bắc Bộ và từ tháng 9 ở khu vực Trung Bộ.
Với xu thế khí tượng trên, Cơ quan Khí tượng Thủy văn Quốc gia lưu ý, từ tháng 7 tháng 8, tổng lượng mưa tại khu vực Bắc Bộ phổ biến ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Sang tháng 9, tổng lượng mưa phổ biến ở mức cao hơn 10 30% so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tại khu vực Trung Bộ từ tháng 7 đến tháng 9, tổng lượng mưa phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm, riêng Nam Trung Bộ phổ biến cao hơn khoảng 15 đến.
Trong tháng 9, tổng lượng mưa ở các tỉnh từ Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế phổ biến cao hơn khoảng 15 ba mươi so với trung bình nhiều năm.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, tổng lượng mưa từ tháng 7 đến tháng 9 cũng được dự báo sẽ phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tại khu vực sông Mekong, tổng lượng mưa tháng 7 và tháng 8 phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm, tháng 9 phổ biến cao hơn từ 10 đến 30.
Do vừa trải qua đợt Enino, nhiệt độ bề mặt nước biển nhiệt đới Thái Bình Dương đang cao hơn mức bình thường và còn duy trì trong thời gian tới.
Cùng với đó, La Nina có thể xuất hiện vào nửa cuối năm 2024. Đây là những yếu tố bất lợi khiến hoạt động của bão áp thấp nhiệt đới sẽ mạnh và bất thường hơn.
Dự báo bão sẽ hoạt động mạnh vào các tháng 9, tháng 10, tháng 11. Thống kê cho thấy trong những năm La Nina xuất hiện nhiều thì lượng mưa thường vượt mức trung bình nhiều năm ở các tỉnh thành ven biển Trung Bộ và Nam Bộ.
Do đó, người dân và các cơ quan chức năng cần lưu ý để có biện pháp ứng phó.